Phát biểu vào ngày hôm nay tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Ninh Bình lần thứ 5, giai đoạn 2020.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã đánh giá cao những thành tích trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Ninh Bình.
Đồng thời biểu dương các điển hình tiên tiến và ghi nhận những cố gắng trong công tác thi đua khen thưởng của tỉnh.
Đồng chí cũng đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Ninh Bình cần hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Trở thành một trong những trung tâm du lịch trọng điểm và là tỉnh khá của cả nước.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao cờ thi đua của Chính phủ cho tỉnh Ninh Bình.
Và trao 200 suất học bổng dành cho các em học sinh trên địa bàn tỉnh nhân dịp năm học mới.
Chủ tịch UBND tỉnh Ninh Bình cũng trao tặng bằng khen cho 125 tập thể và 255 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phong trào thi đua.